Theo ghi nhận thì diễn biến phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của Quốc hội khóa 14 đã nhận được sự đánh giá cao.
Với những câu trả lời thẳng thắn, đáp ứng được mong đợi của các đại biểu Quốc hội.
Tôi cho là một cái điểm rất là mới trong cái kỳ chất vấn lần này.
Đó là chúng ta đã chọn nhóm vấn đề để chất vấn và như vậy là chúng ta đã chú trọng đến cái phối hợp.
Cái liên kết ngang giữa các thành viên trong chính phủ.
Cái điểm mới thứ hai trong cái kỳ chất vấn lần này đó là mỗi một đại biểu thì đã được trang bị một cái biển số chỗ ngồi của mình.
Và khi mà đại biểu thấy các cái thành viên của chính phủ trả lời không đúng nội dung câu hỏi.
Chưa đạt cái nội dung câu hỏi của đại biểu hoặc là chưa cung cấp đủ thông tin theo cái yêu cầu câu hỏi của đại biểu.
Thì đại biểu sẽ giơ cái phiếu chất vấn đó và trên cơ sở cái phiếu chất vấn.

Chủ tọa sẽ mời đại biểu trực tiếp nêu câu hỏi chất vấn, tranh luận lại với thành viên Chính phủ.
Chứ không phải chờ đăng ký lại qua cái hệ thống bấm nút điện tử nữa.
Giơ biển tranh luận thì tôi cho đây cái điểm đó là điểm thành công của Quốc hội.
Chính cái tranh luận này là cái mà các đại biểu đã làm cho cái mong muốn cử tri được là thỏa mãn.
Tôi cho là như thế.
Và nó cũng làm cho cái hoạt động nghị trường chúng ta từ cái tham luận trở thành một cái nghị trường tranh luận.
Cái đó là cái tôi cho rằng là cần phát huy.
Kỳ chất vấn đầu tiên của một nhiệm kỳ mới.
Có thể chúng ta thấy là có đến 2/3 là bị đại biểu lần đầu tham dự.
Nhưng tất cả những ý kiến tôi thấy đều thể hiện rất rõ cái phản ánh đúng cái nguyện vọng của dân.
Đi sát với những vấn đề của đời sống xã hội.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà, tôi cũng thấy rằng là một cái người mà có một cái cam kết hết sức mạnh mẽ.
Có lẽ lần đầu tiên tôi thấy rằng là một cái tư lệnh ngành dám cam kết rằng.
Những vấn đề liên quan đến Formosa là Bộ Tài nguyên Môi trường hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Và cái cam kết đó tôi thấy là nó tạo ra được một cái.
Niềm tin cho cử tri trong cái hành động tương lai của lãnh đạo ngành.
Tôi rất hài lòng về trả lời của các đồng chí Bộ trưởng.
Trả lời chất vấn của các đồng chí Bộ trưởng.
Nhất là Bộ trưởng Giáo dục Đào tạo đã trả lời và trả lời một cách thẳng thắn.
Chân thành và hết sức cầu thị những gì mà cử tri cả.